Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn tại huyện Đô Lương, bắt quả tang 23 đối tượng.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày 30 tháng 9, đồng loạt đột kích hai địa điểm là trại gà của Nguyễn Văn Đồng và quán cà phê của Nguyễn Văn Tú cùng thuộc xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương.
Tổ công tác bắt giữ toàn bộ 23 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 700 triệu đồng, 30 điện thoại di động, 21 xe ô tô, xe máy các loại và nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện hàng trăm con gà trọi và hai trường gà để phục vụ đá gà.
Qua điều tra được biết, ba đối tượng là Trương Xuân Thành, Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Văn Tú đã thuê trại gà của Nguyễn Văn Đồng để tổ chức đánh bạc.